Tòa án Nhân dân huyện Trảng Bom, Đồng Nai vừa tuyên phạt 3 bị cáo.
Trần Hoàng Năng, Phạm Xuân Diệu, Trần Minh Đoàn.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai từ 18 tháng đến 24 tháng tù giam.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 11 tháng 4, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến tổ 4 ấp Sông Mây, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Phát hiện các bị cáo Năng, Diệu và Đoàn có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành kiểm tra hành chính thì phát hiện một gói heroin.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận là góp tiền.
Mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại ngã ba Trị An, xã Bắc Sơn để cùng nhau sử dụng thì bị bắt.